Quốc hội đã thảo luận ở tổ về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi, dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Về kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, phương tiện giao thông đường bộ, người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, người tham gia giao thông đường bộ, nhiều ý kiến cho rằng việc quản lý cấp phép vẫn còn chồng chéo.
Đào tạo cấp phép lái xe, nhất là hiểu về kỹ thuật xe thì Bộ Công an hơn hay là Bộ Giao thông Vận tải hơn?
Hiện nay các trường nghề đào tạo lái xe thì Bộ Giao thông Vận tải nắm là chính.
Công an chỉ đào tạo lái xe cho lực lượng công an thôi.
Công an có hiểu về máy móc, cấu trúc, xe cộ, rồi thì các cái kỹ thuật bên giao thông vận tải hay không? Đấy.
Và từ đó cái việc đào tạo sát hạch cấp phép liệu có chuẩn về chuyên môn bằng Bộ Giao thông Vận tải hay không? Thì chỗ này cũng phải đặt ra.
Cũng có ý kiến cho rằng là hiện nay có một cái vấn đề.
Là hai bộ đang quản lý. Bộ Giao thông Vận tải thì đào tạo, sát hạch, cấp phép lái xe.
Nhưng trong đó hậu kiểm xử lý cái phần sau về an toàn giao thông do Bộ Công an.
Cho nên về thông tin, về số liệu đôi khi chậm và không kết nối được.
Hay như cái khoản 3 điều 41 ấy, thì quy định là khi cái người điều khiển phương tiện giao thông phải mang 4 loại giấy tờ.
Thì ta ghi chung chung bốn loại giấy tờ thế thôi, chẳng.
Là mang bản gốc hay là bản photo có công chứng.
Còn nếu như bây giờ người điều khiển phương tiện giao thông người ta mang cái bản photo có công chứng mà theo pháp lệnh của pháp luật của công chứng ấy, thì không có giá trị như thế.
Thì cuối cùng lại trở thành cái chuyện là áp dụng pháp luật thì nó không rõ.
Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi có tác động lớn đến đời sống xã hội và mọi hoạt động của nhân dân.
Tuy nhiên lại không thể hiện vai trò giám sát.
Một số đại biểu đề nghị nghiên cứu bổ sung.
Thêm nội dung này vào luật.